Tổng công ty Hàng không Việt Nam Vietnam Airlines cho biết, nhằm nâng cao dịch vụ khách hàng và giảm thời gian chờ đợi làm thủ tục tại sân bay.
Từ ngày 15 tháng 6, Vietnam Airlines chính thức mở quầy làm thủ tục dành riêng cho gia đình có người cao tuổi và trẻ nhỏ tại tất cả các sân bay trong cả nước.
Theo đó, các gia đình đi cùng người già trên 65 tuổi hoặc trẻ em dưới 12 tuổi sẽ được ưu tiên làm thủ tục hàng không tại quầy riêng.
Đây là dịch vụ đã được nhiều hãng bay trên thế giới triển khai.
Cùng với đó, các đoàn khách từ 10 người trở lên cũng có thể làm thủ tục theo đoàn dễ dàng hơn tại ba sân bay là Nội Bài, Đà Nẵng và Tân Sơn Nhất.
Thời gian để đoàn khách làm thủ tục là 3 tiếng trước giờ khởi hành, dự kiến đối với chuyến bay quốc tế và 2 tiếng trước giờ khởi hành, dự kiến đối với chuyến bay nội địa.